Với mong muốn đến gần hơn với khán giả, truyền hình Công an Nhân dân đã cho ra mắt ANTV Go, ứng dụng xem truyền hình trực tuyến trên nền tảng iOS, Android và Smart TV. Ngay sau khi xuất hiện trên các nền tảng trực tuyến, ANTV Go đã thu hút sự quan tâm và ủng hộ của đông đảo khán giả. Bắt kịp xu thế của truyền hình hiện đại, đáp ứng tiêu chí mọi lúc, mọi nơi, mọi thiết bị, ANTV Go.
Ứng dụng xem truyền hình OTT chính thức của truyền hình Công an Nhân dân ra đời mang đến một trải nghiệm mới hoàn toàn miễn phí. Với giao diện bắt mắt, thân thiện, dễ.
ngay sau khi xuất hiện trên các nền tảng trực tuyến antv go đã thu hút sự quan tâm và ủng hộ của đông đảo khán giả